Có làng nghề, sản xuất nông nghiệp tại nhiều làng quê cũng bị ảnh hưởng do thiếu nguồn nhân lực trẻ.
Hai bên con đường làng quê, trước đây lúa xanh gì, thì bây giờ là những cánh đồng bị bỏ không.
Những năm gần đây, tình trạng người nông dân bỏ ruộng không cấy lúa rất nhiều. Bây giờ là chủ yếu là người già rồi, trẻ là đi công ty hết rồi. Cấy là nói chung là cả một vụ thì độ tấn thóc thì 6 tháng dài, chắc chắn rồi, người ta làm 1 tháng mà mình làm 6 tháng. Hiện tại là cũng có ruộng bỏ hoang rồi, chứ không phải không, vì là nó vất vả mà giờ chuột bọ nó cũng cắn nhiều cho nên không thể ấy được, không thể đỡ được với nó.
Tuy nhiên, vẫn có những người trẻ ở lại.
Anh Khải, Phó Bí thư Chi đoàn xã Đông Hà, huyện Đông Hưng, Thái Bình.
Sau khi học xong chuyên ngành về nông nghiệp kỹ thuật, anh quyết định ở lại quê hương.
Đem những kiến thức mình đã học được để áp dụng trong sản xuất nông nghiệp, hỗ trợ bà con nông dân trong canh tác.
Mình sinh ra lớn lên ở nông thôn cho nên mình cảm thấy là mình gắn bó.
Mình yêu đồng ruộng và tham gia công tác ở hợp tác xã dịch vụ nông nghiệp xã Đông Hà.
Cảm thấy tình trạng bỏ ruộng bây giờ là rất là lớn.
Nhưng tôi với quyết tâm ở lại tham gia sản xuất tại địa phương.
Từ những cái lý thuyết đã được học thì về địa phương thì áp dụng các phương thức kỹ thuật mới.
Đưa về áp dụng cho địa phương.
Ví dụ như mô hình cấy lúa theo hiệu ứng hàng biên.
và mô hình cấy lúa theo hiệu ứng hàng biên
Cấy máy, cấy lúa bằng mạ non được nhiều người bắt đầu ủng hộ nhiều.
Ruộng đồng bỏ không, làng nghề mai một, nông thôn vắng bóng những người trẻ.
Những nhân tố có thừa sức trẻ, nhiệt huyết và sự sáng tạo.
Để ứng dụng công nghệ kỹ thuật mới vào gia tăng sản xuất, phát triển làng nghề.
Trong thời gian tới, việc giữ chân lao động trẻ có lẽ nên là bài toán.
Mà các cấp chính quyền địa phương đặt ra.
Để người trẻ có thể làm giàu ngay chính tại quê hương mình, thay vì phải đi xa xứ.
Căn phòng trọ đơn sơ với những đồ dùng tạm bợ này đã gắn bó với cô Ngân hơn 5 năm qua.
Không chỉ cô Ngân, đây là nơi sinh sống của hàng trăm con người dưới chân cầu Long Biên.
Khi màn đêm buông xuống, cũng là lúc cô bắt đầu ngày mưu sinh của mình.
Chỉ với một chiếc xe đẩy như thế này.

cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại
Chợ hoạt động tấp nập từ 10 giờ tối đến 4 giờ sáng hôm sau.
Đây là nơi mà hàng trăm người lao động từ khắp nơi đổ về để mưu sinh bằng nghề cửu vạn.
Một nghề vất vả nhưng tạo ra thu nhập khá đối với người dân nông thôn đến đây làm việc.
Tại chợ chủ yếu là những người bốc vác.
Gánh hàng thuê cho các.
Chủ xe và những người lao động từ các chợ khác trong thành phố đến.
Mọi người thường cho rằng những việc nặng nhọc là của đàn ông sức dài vai rộng.
Nhưng ở chợ đầu mối Long Biên, làm việc này chủ yếu lại là phụ nữ.
Họ từ nhiều vùng quê khác nhau như Hưng Yên, Phú Thọ, Hải Dương.
Nhưng họ đều có cuộc sống vô cùng khó khăn.
Ai cũng cố gắng bám vào chợ đầu mối hoa quả lớn nhất Hà Nội này để mưu sinh.
Họ sẵn sàng làm mọi việc như bốc hàng, kéo xe, gánh hàng thuê.
Miễn sao có tiền trang trải cho cuộc sống hàng ngày và lo được cho gia đình ở quê.
Đó là những trăn trở của cô Lan ở Hưng Yên khi lên đây làm cửu vạn.
Đây này, vất vả đây. Thì biết thì kéo chen chúc nhau. Bao tiền một thùng. Làm nông nghiệp lên đây, làm nông nghiệp không còn làm thêm chứ nông nghiệp thì cấy kệ được ra cái gì. Chuột bọ nó phá thì rách đi, không phải để ăn thôi. Bây giờ lắm mức thôi chứ không gì. Cái mức thế còn thì ở không được. Kết thúc gần 10 tiếng lao động tại chợ.
Chị Phương mới bắt đầu về xóm trọ để nghỉ ngơi, lấy lại sức cho ngày mai.
Theo chị Phương, thời gian đầu chị khá mệt, nhưng lâu dần cũng thành quen.
Bởi dù sao, đây cũng là công việc có thu nhập khá hơn rất nhiều so với làm nông nghiệp ở quê.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Này và dành thời gian ngủ vào ban ngày. Mình 4-5 giờ sáng mới ngủ, ngày nào cũng ngày nào. Thế các em bé này thì có ngủ cùng mình?
Vất vả, làm lũ và sống với điều kiện tối thiểu.
Tuy nhiên, rất nhiều gia đình đã sống ở đây hàng thập kỷ.
Mặc dù biết trẻ nhỏ lớn lên tại các khu lao động nghèo có đời sống phức tạp.
Sinh hoạt sai giờ giấc sẽ ảnh hưởng tới sự phát triển, thậm chí hình thành những thói hư tật xấu.
Nhưng do hoàn cảnh bắt buộc, hàng năm vẫn có hàng chục gia đình được hình thành trong khu trọ nghèo dưới gầm cầu Long Biên.
Chỉ cách đại đô thị tấp nập hiện đại một cánh cổng chợ.
Thân phận và đời sống của hàng trăm con người tại khu gầm cầu Long Biên.
Dường như đã cách xa rất nhiều năm phát triển với đời sống chung của cư dân thủ đô.
Khi mà đô thị hóa tốc độ càng cao thì bên cạnh việc tạo ra những yếu tố hiện đại.
Thì cũng đã để ra một cái hệ lụy là tạo ra những cái không gian ở mới mà nó xuống cấp đi rất nhiều, mà ít được quan tâm.
Quyết. Thế thì như vậy để hình thành nên những cái khu đô thị mới thích hợp thì phải rất chú trọng đến giải tỏa, giảm bớt các khu ổ chuột.
Một trong nguyên nhân là phải quản lý dân số, quản lý cái nhập cư vào này.
Thì đây là cái bài toán khó cho các đô thị, nhất là các đô thị lớn như Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Bên cạnh những thiếu thốn khó khăn, thực trạng trên ẩn chứa rất nhiều nguy cơ mất an toàn tới một bộ phận không nhỏ dân cư.
Và là bài toán hóc búa trong quy hoạch và phát triển đô thị.